Nhằm chung tay cùng cộng đồng phòng chống dịch bệnh hô hấp COVID-19, sáng nay.
Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại thành phố Cần Thơ phối hợp cùng các đơn vị phát miễn phí 1.000 lít cồn y tế 70 độ.
Cho người dân quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Mỗi ngày, các đơn vị phát miễn phí tại ba địa điểm: ngã tư đèn đỏ trung tâm thị trấn Thốt Nốt.
Bến phà Cù Lao Tân Lộc và tại cửa hàng gạch men trang trí nội thất Thành Việt.
Đây là hoạt động thiết thực hưởng ứng chiến dịch phòng chống dịch viêm hô hấp COVID-19 của báo Nhân dân.
Và các doanh nghiệp chung tay bảo vệ sức khỏe người dân.
Chương trình kéo dài trong 2 ngày 12 và 13 tháng 2.